Vẫn là câu chuyện liên quan đến việc do dự tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Niềm vui xen lẫn nỗi lo.
Theo chia sẻ của giáo sư Phan Trọng Lân, Cục trưởng Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Qua khảo sát có 60 80% phụ huynh đồng ý tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, khoảng 30% còn do dự.
Ngày 13 tháng 4, tại buổi họp báo của Bộ Y tế, giáo sư Phan Trọng Lân cho rằng nhóm 30% phụ huynh này.
Cần được cung cấp thông tin đầy đủ hơn về tiêm chủng cho trẻ em.
Thời điểm phạm vi khảo sát và số người tham gia lấy ý kiến tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi chưa được công bố.
Hiện cả nước có khoảng 11,8 triệu trẻ từ 5 đến 11 tuổi, trong đó ước tính 8,2 triệu trẻ chưa mắc covid mười chín.
Bộ Y tế dự kiến trong quý 2 sẽ hoàn tất tiêm chủng cho những em này.
Nói rõ hơn về tiến trình tiêm, Phó giáo sư Dương Thị Hồng, Viện Phó Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Các địa phương đang xây dựng kế hoạch cụ thể, dự kiến trong tuần tới sẽ triển khai quy mô nhỏ ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trước khi tiêm cho trẻ em cả nước.
Nguồn vaccine tiêm chủng đợt này do chính phủ Australia tài trợ, trong đó gần 1 triệu liều đã về Việt Nam hôm ngày 8 tháng 4.
Đêm nay sẽ về thêm hơn 2 triệu liều.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng, bà Hồng khuyến cáo trẻ chỉ tiêm chủng.
Khi thực sự khỏe mạnh.
Nếu có biểu hiện viêm long đường hô hấp hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín thì chưa nên tiêm chủng ngay.
Người nhà theo dõi trẻ ăn ngủ sinh hoạt bình thường không, đặc biệt với nhóm 5 sáu tuổi.
Chia sẻ với nhân viên y tế thông tin về tiền sử bệnh tật của con mình, gồm tiền sử dị ứng, có bệnh mạng tính hay không, v v.
Trẻ mắc bệnh tim mạch nên tiêm ở bệnh viện để đảm bảo an toàn, đánh giá sức khỏe và theo dõi phản ứng sau tiêm tốt hơn.
Sau khi tiêm, cho trẻ ở lại điểm tiêm chủng ít nhất 30 phút để theo dõi và xử trí các phản ứng phản vệ nếu có.
Người nhà tiếp tục theo dõi sức khỏe trẻ tối thiểu trong 3 ngày đầu tiên sau tiêm.
Lưu ý các triệu chứng bất thường như sốt cao, phát bang, khó thở, tím tái hoặc mệt mỏi ly bì.
Thông thường phản ứng xảy ra khoảng 4 đến 8 tiếng sau tiêm vaccine.
Xu hướng giảm dần sau ngày đầu và thứ hai giảm dần.
Nếu biểu hiện tăng lên, mức độ trầm trọng hơn.
Cha mẹ cần đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để được xử trí kịp thời.
Đặc biệt là việc tiêm vaccine đầy đủ sẽ giảm được nguy cơ chuyển nặng.
Nếu mắc bệnh và hạn chế khả năng xâm nhập vào phổi của virus.
Nói một cách khác, tiêm vaccine COVID-19 sẽ giúp các em nhỏ tự tin hơn khi tham gia lao động, vui chơi, sinh hoạt.